Thu hút đông đảo học sinh tham gia. Các trang này mời gọi học sinh tham gia bằng cách cho trước một vài đề miễn phí và yêu cầu phải trả phí mua các khóa học để có thể ôn luyện tiếp. Tất cả các trang web đều hứa hẹn đảm bảo dàn giáo viên chất lượng, điểm đầu ra cao. Trước vấn đề này, các đơn vị tổ chức các kỳ thi này đều khẳng định thí sinh không cần phải luyện thi và cần tỉnh táo trước những lời mời chào tham gia các khóa luyện thi trên mạng. Nhắn với các em thí sinh như này này, không.